Đến với World Cup năm 2022, người hâm mộ trên khắp thế giới không chỉ chứng kiến những trận cầu đỉnh cao mà còn được khám phá văn hóa của nước chủ nhà Qatar.
Trong đó nền ẩm thực truyền thống đa dạng của quốc gia này là trải nghiệm không thể bỏ lỡ.
Nhà hàng Beirut mở cửa tại Qatar vào năm 1960 đã có tuổi đời 62 năm, vốn nổi tiếng với món ăn khai vị đặc trưng.
Từ năm 2010, quán ăn này chuyển đến khu phố Ben Manhut. Kem hummus, đậu fava là những món ăn được yêu thích nhất tại đây.
Trước kia, nhà hàng này thường đóng cửa lúc 20 giờ 30 phút, nhưng trong mùa World Cup, họ chỉ còn 3 giờ để nghỉ ngơi mỗi ngày.
Chúng tôi là một phần trong lịch sử của Doha. Chúng tôi biết nhiều người Qatar hơn là ở Liban. Qatar còn hơn cả ngôi nhà thứ hai của tôi.
Trước đây Qatar như một nơi nhỏ bé, tĩnh lặng, nhưng giờ World Cup đã thay đổi hoàn toàn.
Trong khi đó, nhiều du khách đã đổ về nhà hàng chay Al Samus, trong đó có cả danh thủ David Beckham, để thưởng thức các món ăn truyền thống.
Theo chia sẻ của chủ nhà hàng, bà Sams Al-Kasabi, khi mới khai trương vào năm 2004, nhà hàng này chỉ vỏn vẹn có 6 chỗ ngồi, nhưng hiện nay họ luôn phải phục vụ liên tục 200 khách hàng cùng một lúc.
Tôi nấu ăn, tôi trộn các loại gia vị, phục vụ thức ăn, tôi tiếp thu ý kiến của mọi người.
Nhận đơn đặt hàng, tất cả đều do tôi tự quản lý.
Tôi muốn cho mọi người hiểu hơn về văn hóa của Qatar, từ các chuẩn mực và truyền thống đến các món ăn địa phương tại đây.
Qatar, bao gồm cả những món ăn gia đình.
Mặc dù là người phụ nữ truyền thống, nhưng bà Kasabi chia sẻ rằng bản thân cũng đã không ngừng cố gắng để khẳng định vị trí của người phụ nữ trong xã hội hiện đại.
Và việc bà trở thành nữ chủ nhân điều hành một trong những cơ sở kinh doanh đắt khách nhất tại Qatar đã trở thành minh chứng cho sự thành công đó.
Việc Qatar đăng cai World Cup 2022 được xem là cơ hội để quảng bá ẩm thực truyền thống của nước này tới thế giới.